Mọi năm ở nhiều quốc gia, trẻ em sẽ có cơ hội được gặp gỡ, trò chuyện và ôm hôn.
Chụp ảnh cùng ông già Noel tại các trung tâm thương mại và khu vui chơi.
Tuy nhiên năm nay do lo ngại sự lây lan của đại dịch COVID-19.
Một số nơi đã phải tìm ra cách khác để tổ chức các cuộc gặp gỡ này.
Vườn thú Aalborg ở Đan Mạch đã tìm ra cách an toàn để ông già Noel chào đón trẻ em.
Đó là để ông ngồi trong một quả cầu tuyết khổng lồ.
Ông già Noel này vẫn luôn thân thiện với các em nhỏ.
Chỉ có điều là các em sẽ không được ngồi lên lòng nhân vật mà chúng yêu thích.
Và mong đợi mỗi dịp Giáng sinh như mọi năm.
Đây được xem là cách độc đáo để giúp trẻ em vẫn có thể gặp ông già Noel thân thuộc.
Một truyền thống lâu đời ở phương Tây trong bối cảnh hiện nay.